Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên vừa liên tiếp triệt phá 3 chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Tang vật thu giữ là 6 bánh heroin khối lượng khoảng 2,1 kg, 36.600 viên ma túy tổng hợp, hai xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ là Sùng A Co, chú tại bản Hủy Hạ, xã Na Sang, huyện Mường Trà, Sùng A Chua, chú tại bản Phà Xó A, xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông và Sùng A Sình, chú tại bản Pá Lủng, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực biên giới, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.